Những ngày qua, các đợt mưa bão liên tục xuất hiện tại các tỉnh miền Trung và miền Bắc.
Mặc dù các cơ quan chức năng luôn thông tin thời tiết biển động, cảnh báo tàu thuyền không ra khơi.
Nhất là các tàu thuyền có công suất nhỏ để bảo đảm an toàn.
Tuy nhiên, bất chấp nguy hiểm, ngư dân một số vùng ven biển Quảng Ngãi vẫn ra khơi đánh bắt hải sản.
Trong những ngày qua, mặc dù lực lượng biên phòng, cảnh sát đường thủy tỉnh Quảng Ngãi tăng cường tuần tra.
Kiểm soát, kêu gọi tàu thuyền vào tránh bão.
Tuy nhiên, tại cảng biển Sa Kỳ vẫn còn một số tàu thuyền nhỏ lén lút ra cửa cảng.
Chủ các tàu cá nhỏ thường canh thời điểm sáng sớm hoặc trưa để lén ra biển đánh cá.
Bất chấp cảnh báo của cơ quan chức năng.
Tại một số cửa biển, dù đã có lực lượng chức năng kiểm soát nhưng vẫn còn tình trạng ngư dân đưa thuyền thúng nhỏ ra biển.
Các vùng ven sóng lớn để đánh bắt hải sản.
Theo kinh nghiệm của ngư dân, mỗi khi biển động có sóng gió lớn là thời điểm đánh bắt được nhiều hải sản.
Do vậy thời tiết xấu, biển động nhưng một số ngư dân vẫn chủ quan ra khơi đánh bắt.
Từ tháng 7 đến nay, ba tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi đã bị nạn và chìm vì ra khơi đánh bắt mùa biển động. Cái nghề mà nho nhỏ như chúng tôi thì trà cấp năm cấp xa thì đúng là đi làm một cái kiếp sinh nhai thì phải đi. Chứ thực tế có nghĩa là.
Nhưng mà phải lo, vì đó là chuyện ma rủi. Vì thuyền nhỏ sóng to, mà bây giờ ở nhà miết á, thì nói chung là.
Thiệt hại tài sản và con người do sự chủ quan của ngư dân trước thời tiết diễn biến bất thường là rất lớn.
Vì vậy, ngoài sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Thì người dân cũng không nên chủ quan.
Lơ là trước những cảnh báo của cơ quan chức năng.